Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 36 đã chính thức khép lại vào tối qua ngày 24 tháng 12.
Với lễ bế mạc và trao giải diễn ra tại thành phố Lào Cai.
Buổi lễ đã vinh danh 27 tác phẩm đạt giải vàng, 56 tác phẩm đạt giải bạc.
Một giải cá nhân và một giải đặc biệt về sáng tạo.
Theo đánh giá của ban tổ chức Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 36.
Các tác phẩm dự thi năm nay có sự tiến bộ rõ rệt cả về số lượng và chất lượng.
Trong đó có hai thể loại có tổng số tác phẩm dự thi tăng cao so với năm trước là phim tài liệu.
Với 94 tác phẩm và giao lưu đối thoại tọa đàm 39 tác phẩm.
Thể loại thu hút được nhiều tác phẩm tham gia nhất vẫn là phóng sự với 154 tác phẩm.
Liên hoan truyền hình toàn quốc lần thứ 36 tại Lào Cai đã mang đến cho những người làm truyền hình.
Tại các cơ quan đơn vị trong và ngoài nước những trải nghiệm, cơ hội giao lưu.
Trao đổi kinh nghiệm sản xuất các chương trình truyền hình.
Qua đó từng bước nâng cao kỹ năng nghiệp vụ trong công việc.
Tại buổi lễ, ban tổ chức đã vinh danh 27 giải vàng, 56 giải bạc và 2 giải đặc biệt.
Trong số 502 tác phẩm tham dự ở 9 thể loại gồm chương trình dành cho thiếu nhi.
Phim tài liệu, phóng sự, chương trình chuyên đề khoa giáo, chương trình giao lưu đối thoại tọa đàm.
Chương trình truyền hình tiếng dân tộc thiểu số, chương trình ca mối nhạc.
Chương trình sân khấu và phim truyện truyền hình.
Đồng thời, Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Lào Cai cũng đã trao lại cờ đăng cai liên hoan.
Truyền hình toàn quốc lần thứ 37 cho Đài Phát thanh Truyền hình tỉnh Thanh Hóa.